Để hỗ trợ người dân vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn có nước sạch sinh hoạt.
Năm 2020 này, toàn tỉnh Yên Bái sẽ triển khai xây dựng 7 công trình cấp nước tập trung.
Với tổng số vốn trên 54 tỷ đồng.
Bảy công trình này sẽ được đầu tư xây dựng bằng nguồn vốn chương trình mở rộng quy mô.
Vệ sinh và nước sạch nông thôn dựa trên kết quả vay vốn Ngân hàng Thế giới.
Với kinh phí hơn 39 tỷ đồng để phục vụ cho trên 7.500 người.
Bên cạnh đó, với nguồn vốn ngân hàng chính sách xã hội khoảng 15 tỷ đồng.
Sẽ cho các hộ dân vay xây dựng các công trình nhỏ lẻ như giếng đào, giếng khoan.
Với khoảng 2 giếng tương đương với hơn 6.600 người sử dụng.
Các công trình này được xây dựng chủ yếu ở các huyện Văn Chấn, Văn Yên và Trấn Yên.
Hiện đang trong quá trình hoàn thiện, dự kiến đến hết quý 2 năm nay sẽ hoàn thành.
Bàn giao cho người dân sử dụng.
Với việc đầu tư các công trình nước sạch đến hết năm 2020.
Dân số nông thôn có nước sinh hoạt hợp vệ sinh là 622.500 người, đạt tỷ lệ 91%.